Hội Chữ thập đỏ tỉnh Tây Ninh và đoàn thầy thuốc tình nguyện Chữ thập đỏ tỉnh Tây Ninh.
Phối hợp với các cơ quan chức năng Campuchia đã tổ chức khám bệnh, cấp thuốc và tặng quà nhân đạo.
Cho nhiều bà con Việt kiều Campuchia nghèo tại huyện Kampong Tralach, tỉnh Kampong Chhnang.
Đây là hoạt động nằm trong chỉ đạo của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh về công tác đối ngoại nhân dân giữa Việt Nam và Campuchia.
Trong hoạt động này, các y bác sĩ của đoàn thực hiện khám bệnh, cấp thuốc miễn phí và tặng quà nhân đạo.
Cho 300 bà con gốc Việt và 200 người Khmer có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Kampong Tralach.
Tổng giá trị thuốc men và quà tặng cho bà con nghèo đợt này trị giá 240 triệu đồng.
Phát biểu tại sự kiện này, Chủ tịch Hội Chữ thập đỏ tỉnh Kampong Chhnang nhấn mạnh.
Nhân dân hai nước thường xuyên giúp đỡ nhau những lúc khó khăn.
Chính quyền, Hội Chữ thập đỏ và nhân dân tỉnh coi đây là hoạt động có ý nghĩa, góp phần tô thắm tình đoàn kết.
Hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước Campuchia và Việt Nam.